Trong công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế của đất nước. Thưa quý vị, tư tưởng đoàn kết đại đoàn kết toàn dân tộc giữ vị trí đặc biệt quan trọng, nhất quán và xuyên suốt trong đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Chiến thắng ngày 30 tháng 4 năm 1975 là biểu tượng vĩ đại của sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, của ý chí không có gì quý hơn độc lập tự do, của tinh thần chiến đấu bền bỉ, kiên cường vì chân lý nước Việt Nam là một, dân tộc Việt Nam là một.
Tuổi, nhưng ông Nguyễn Túc, Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vẫn nhớ như in nội dung cuộc điện thoại thông báo miền Nam Việt Nam đã hoàn toàn giải phóng, non sông về một mối.
Đồng chí yêu cầu tôi phải viết lại cẩn thận là 11 giờ 30 chúng ta đã giải phóng Sài Gòn.
Thì mình cũng không tin rằng người ta có thể giải phóng xong, vì trong dự kiến của Trung ương chưa có sớm như thế.
Thế thì mình tất cả anh em là bỏ đũa vào bát thôi, chạy lên báo cáo thủ trưởng. Thủ trưởng cũng hơi bất ngờ.
Tin thắng trận sau đó lan nhanh, cả dân tộc như vỡ òa trong niềm vui, bởi có niềm vui nào trọng đại hơn ý nghĩa của ngày 30 tháng 4 năm 1975, ngày thống nhất, ngày hòa bình, ngày Bắc Nam sum họp một nhà.
Chính nhờ phát huy được cái sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Mà chúng ta đã thực hiện một cái cách đánh rất táo bạo, làm cho đối phương rất là bất ngờ.
Đó là gì? Đó là chúng ta cùng một lúc nhưng mà chúng ta tập trung lực lượng tiêu diệt, trấn áp tất cả cái quân chủ lực của địch đang bố trí vùng ven Sài Gòn để bảo vệ cho Sài Gòn.
Không cho cái lực lượng này co về cố thủ ở Sài Gòn Gia Định.
Đồng thời chúng ta tổ chức lực lượng đột kích mạnh, đánh thẳng vào thành phố.
Hay nói một cách khác, chúng ta đã thực hiện thành công ngoài đánh vào, trong đánh ra, trong nổi dậy.
Không có được cái sức mạnh đại đoàn kết thì.
Thì không thể có được cái cách đánh táo bạo và bất ngờ như vậy.
Và nhờ cái cách đánh táo bạo và bất ngờ đấy, mà nhờ vào cái sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc phát huy.
Mà chúng ta đã giữ được cho Sài Gòn Gia Định một cái thành phố tương đối nguyên vẹn trong cái thời khắc cuối của cuộc chiến.
Phút giây lịch sử quan trọng nhất là ở Dinh Thống Nhất của Sài Gòn, bây giờ là hội trường Thống Nhất đấy, và ở Đài Phát thanh Sài Gòn.
Vì hai chỗ đó là cái chỗ mà tôi có mặt sớm, và khi bộ đội vào thì chúng tôi dẫn họ lên cắm cờ trên nóc Dinh Độc Lập.
Sau này tôi mới nghe ông tướng Trần Văn Trà, ông nói là các bạn là làm cái vai trò gần như chấm dứt một cái giai đoạn 117 năm.
Thực dân Pháp rồi tới đế quốc Mỹ.
Thì như vậy là có đại diện của ba khuôn mặt tự nhiên tình cờ mà có mặt đó.
Miền Bắc, tôi miền Trung và ông Tòng người miền Nam.
Thì như vậy là đại diện cho đất nước để xác định cái chủ quyền của dân tộc.
để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Trần Phú, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Nhắc nhở người dân chấp hành các quy định khi tham gia giao thông. Kiểm tra những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Kịp thời chấn áp các loại tội phạm có hành vi vi phạm pháp luật.
Đó là nhiệm vụ của các tổ công tác 979 công an tỉnh Khánh Hòa trong những ca tuần tra đêm.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, những ca tuần tra như thế này luôn được các tổ công tác 979.
Duy trì thường xuyên, tập trung vào các tuyến địa bàn du lịch trọng điểm của thành phố.
Lực lượng 979 của Công an tỉnh Khánh Hòa cái nhiệm vụ là tuần tra vũ trang kiểm soát dọc các tuyến đường trên địa bàn.
Kiểm tra, kiểm soát những hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là tập trung vào các nhóm đối tượng thanh thiếu niên tụ tập quấy rối.
Điều khiển phương tiện giao thông như là xe máy, xe ô tô, lạng lách đánh võng.
Sử dụng rượu bia và chở vượt quá số người quy định.

Các cơ sở lưu trú thực hiện nghiêm túc việc khai báo tạm trú.
Bên cạnh đó, các lực lượng cũng tích cực bám sát địa bàn, quản lý chặt đối tượng.
Tập trung triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh mạnh với hoạt động của các loại tội phạm.
Tại các khu vực, địa điểm tổ chức các lễ hội, sự kiện, lực lượng công an cũng bố trí quân số.
Để phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
Ban lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các phường, xã trọng điểm về du lịch.
Tăng cường công tác nắm tình hình, tổ chức các kế hoạch tấn công, trấn áp tội phạm có liên quan.
Đặc biệt là tội phạm móc túi, cướp giật, chỉ đạo các lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng quản lý hành chính.
Tăng cường rà soát, chấn chỉnh, nhắc nhở các cơ sở kinh doanh đảm bảo các điều kiện kinh doanh lưu trú.
Khai báo tạm trú, tạm vắng cũng như việc đảm bảo giá niêm yết nhằm đảm bảo cho người dân và du khách ghé thăm địa bàn Nha Trang du lịch.
Có một kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 an toàn, vui vẻ.
Tôi là một du khách của Hà Nội cũng như là đến đây được nhiều lần, tôi cũng sẽ là cho con cái đến nhiều lần nữa hơn.
Bởi vì là tôi thấy là các anh công an ở đây làm việc cũng như tuần tra khiến cho tôi là một du khách cảm thấy là rất là yên bình và an toàn khi đến đây.
Căng mình thực hiện nhiệm vụ với quyết tâm cao, dù bất kể ngày hay đêm, những nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng công an nói chung.
Trong đó có Công an tỉnh Khánh Hòa đã và đang góp phần cho một kỳ nghỉ lễ vui tươi, trọn vẹn và bình yên.
Từ đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đến nay thì tỉnh Quảng Ninh là điểm đến được đông đảo du khách trong và ngoài nước lựa chọn.
Mật độ phương tiện giao thông trên các tuyến đường tăng đột biến.
Để tăng cường các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhân dân du khách đi lại an toàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh đã triển khai đồng bộ các biện pháp kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn, xử lý các hành vi vi phạm an toàn giao thông, đặc biệt là trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn, sử dụng chất ma túy.
Trước những biểu hiện không bình thường của tài xế, qua kiểm tra, tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện tài xế này dương tính với chất ma túy.
Ngay lập tức, lực lượng chức năng đã lập biên bản, tạm giữ phương tiện, ngăn chặn lái xe vi phạm tiếp tục điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong vòng 2 giờ đồng hồ, triển khai đồng thời các chốt kiểm tra nồng độ cồn trên tuyến quốc lộ 18 qua thành phố Hạ Long.
Đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 đã phát hiện ngăn chặn 30 trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó, nhiều trường hợp vi phạm ở mức cao, thậm chí có những biểu hiện mất tự chủ.

Về việc không xem nhẹ tác hại của việc lạm dụng rượu bia, lái xe sử dụng chất ma túy.
Đối với an toàn sức khỏe, tính mạng và tài sản của nhân dân, du khách.
Từ đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Bên cạnh việc tăng cường hướng dẫn, hỗ trợ nhân dân tham gia giao thông an toàn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh đã kịp thời phát hiện ngăn chặn hơn 100 trường hợp lái xe vi phạm quy định về nồng độ cồn.

Theo quy định, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh cũng tiến hành xác minh để gửi thông báo về cơ quan đơn vị đối với những trường hợp vi phạm là cán bộ, đảng viên.
Chỉ còn một ngày nghỉ nữa thôi là người dân trên cả nước sẽ quay trở lại với công việc thường ngày.
Trong ngày hôm nay, người dân tại các địa phương bắt đầu có xu hướng di chuyển trở lại thủ đô để tránh cao điểm mà xảy ra ùn tắc vào ngày mai, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Vì thế mà lưu lượng phương tiện tại một số tuyến đường cao tốc dẫn vào thủ đô Hà Nội cũng đã bắt đầu có xu hướng tăng lên đáng kể. Phóng viên INTV đã có ghi nhận.
Theo một số lái xe khách cho biết, kỳ nghỉ lễ năm nay, người dân có xu hướng trở lại thành phố sớm hơn để tránh giai đoạn cao điểm ùn tắc.
Các nhà xe ở các tỉnh thành phố khác cũng đã tổ chức tăng chuyến lượt để người dân không phải chờ đợi quá lâu.
Nhìn chung, lượng khách đi xe trong ngày hôm nay không quá đông.
Tuy nhiên, theo nhiều tài xế phản ảnh thì lưu lượng xe trên các tuyến cao tốc đã bắt đầu tăng, khiến chuyến đi kéo dài hơn dự kiến.
Ví dụ như là từ Yên Bái xuống đây là chúng tôi đi mất 4 tiếng. Vì những cái ngày này thì nó sẽ đông, đường nó sẽ chật hơn, đi thì phải mất 5 tiếng rưỡi đến 6 tiếng. Thời gian nó sẽ phải chậm lại thôi, vì cũng bắt buộc thì không còn cách nào để thay đổi được cả, vì cái đường của mình lưu thông lưu lượng xe là như vậy thì chúng tôi cũng cố gắng hết sức là cũng đảm bảo an toàn, nên là cũng là tuân thủ theo đúng quy luật giao thông chứ không thể phóng nhanh vượt ẩu hay là lạng lách để rút ngắn thời gian được, thì bắt buộc là cũng phải chấp hành thôi. Ví dụ trước là chạy 4 tiếng rưỡi về bến thì có thể 5 tiếng hoặc là có tắc đường nó hơn nữa, kéo dài hơn nữa. Dù thời tiết hôm nay nắng nóng khá gay gắt, nhưng đa phần hành khách đều cho rằng họ đã có một chuyến đi thuận lợi.
Và không gặp quá nhiều khó khăn vất vả để trở lại thủ đô trong ngày hôm nay.
Mình quyết định đi về tầm này để mà đỡ tắc. Mình thấy cảm giác đỡ tắc hơn hẳn, giao thông ở thông thoáng hơn rất nhiều.
Thì thấy giao thông rất là thông thoáng, dễ đi, không.
Còn tại các bến xe khách lớn trên địa bàn thành phố như Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm.
Dù chưa kết thúc kỳ nghỉ lễ, nhưng theo đại diện các bến này cho biết, đã sẵn sàng cho các phương án đón người dân quay trở lại.
Chúng tôi cũng đã bố trí cán bộ công nhân viên ứng trực 100%.
Khi xe lên đến bến, hành khách lên bến sẽ có nhân viên của bến sẽ hướng dẫn hành khách.
Bà con nhân dân đi ra đúng tuyến đường, đi ra xe buýt và taxi.
Ở trong khu quảng trường của bến.
Bên xe buýt cũng như taxi cũng cam kết là phục vụ đầy đủ xe để cho bà con về sau cái đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Theo dự báo thì từ trưa đến chiều mai, mùng 1 tháng 5 sẽ là giai đoạn cao điểm nhất người dân quay trở lại thủ đô Hà Nội.
Tuy nhiên thì lưu lượng phương tiện ở chiều quay lại lần này sẽ không tăng đột biến như ở chiều đi.
Do người dân đã về giải rác trong vài ngày qua.
Tuy nhiên, để chuyến đi được thuận lợi và an toàn.
Khuyên cáo người dân cần thường xuyên cập nhật tình hình giao thông trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và các ứng dụng chỉ đường để có cho mình lộ trình phù hợp nhất.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức quốc tế.
Ít nhất 25 người đã thiệt mạng và hơn 10 người bị thương khi một chiếc xe buýt lao xuống khe núi.
Từ một con đường núi ở phía bắc Peru.
Vụ việc xảy ra vào tối muộn ngày 28 tháng 4 theo giờ địa phương.
Trên một con đường núi đầy ổ gà và chiếc xe buýt rơi xuống vực sâu khoảng 200 mét.
Vụ tai nạn xảy ra khi chiếc xe buýt đang từ thị trấn Celendin tới thị trấn Sorochuro.
Theo quan chức địa phương, chiếc xe chở hơn 50 hành khách đã lao xuống sông.
Và một số người trên xe bị nước cuốn trôi.
Lực lượng cứu hộ và cứu hỏa đã có mặt tại hiện trường.
Những người bị thương được đi đến bệnh viện.
Chính quyền thành phố Celendin tuyên bố để tang 48 giờ.
Nhà chức trách Peru đang điều tra xem liệu chiếc xe buýt có đủ điều kiện lưu thông hay không.
Bốn nhân viên thực thi pháp luật đã thiệt mạng và bốn cảnh sát địa phương bị thương.
Trong một vụ đấu súng với nghi phạm ở thành phố Charlotte, bang Bắc Carolina.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã được thông báo về vụ việc và đã trao đổi tình hình với thống đốc của bang.
Theo giám đốc Sở Cảnh sát Charlotte Johnny Jennings.
Thì bốn nhân viên thiệt mạng là thành viên lực lượng đặc nhiệm.
Họ bị bắn chết khi đang cố thi hành lệnh bắt giữ nghi phạm.
Ông Jennings cho biết thêm là nhóm này đến nơi nghi phạm đang lẩn trốn và tên này đã nã súng vào họ.
Nghi phạm đã bị tiêu diệt ở sân trước của ngôi nhà.
Trong ngôi nhà còn có hai người nữa.
Ông Jennings cho rằng ít nhất một trong số hai người này đã nổ súng vào các nhân viên thực thi pháp luật.
Và cả hai đều đã bị cảnh sát bắt giữ.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg hôm qua.
Đã có chuyến thăm bất ngờ không báo trước tới Ukraine.
Đây là chuyến thăm thứ ba đến Kiev của Tổng thư ký NATO kể từ khi xảy ra cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Tại cuộc hội đàm với Tổng thống Volodymyr Zelensky, ông Stoltenberg thừa nhận.
Các thành viên NATO chưa thực hiện đúng cam kết về viện trợ quân sự cho Ukraine trong những tháng gần đây.
Mỹ đã mất 6 tháng để thống nhất một gói viện trợ cho Kiev.
Trong khi các đồng minh châu Âu vẫn chưa giao số đạn dược như đã hứa.
Ông Jens Stoltenberg khẳng định mọi thứ sẽ thay đổi.
Cũng tại cuộc hội đàm, Tổng thư ký NATO cho biết.
Ông không hy vọng các nước thành viên có thể thống nhất về tư cách thành viên của Ukraine.
Trước hội nghị thượng đỉnh của liên minh quân sự này tại Washington vào tháng 7 tới.
Dự kiến trong chuyến thăm Kiev lần này.
Ông Jens Stoltenberg cũng có bài phát biểu trước Quốc hội Ukraine.
Ngoại trưởng Anh David Cameron cho biết là phong trào Hồi giáo Hamas.
Đã nhận được đề nghị ngừng bắn trong 40 ngày.
Và việc trả tự do cho hàng nghìn tù nhân Palestine.
Để đổi lấy việc trao trả các con tin người Israel.
Tuyên bố trên được Ngoại trưởng Anh Cameron đưa ra.
Khi tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF đang diễn ra tại Riyadh, Ả Rập Xê Út.
Cũng tại sự kiện này, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã mô tả đề nghị trên.
Từ phía Israel là vô cùng hào phóng.
Đồng thời hối thúc Hamas nhanh chóng chấp nhận kế hoạch này.
Đề xuất của Israel bao gồm thỏa thuận trao trả tự do cho chưa đến 40 người.
Trong số khoảng 130 con tin đang bị giữ tại Gaza.
Nhằm đổi lấy việc thả các tù nhân Palestine.
Trước khi giai đoạn 1 bắt đầu thì Israel có thể cho phép việc tự do di chuyển.
Giữa miền Bắc và miền Nam Gaza, cũng như rút một phần lực lượng khỏi giải đất này.
Về phía Hamas, phái đoàn của lực lượng này đã đến Cairo trong ngày 29 tháng 4.
Để gặp đại diện Ai Cập và Qatar, hai nước đang tìm cách làm trung gian.
Trong một thỏa thuận khiến Israel ngừng chiến dịch tấn công tại Gaza.
Và các con tin được trả tự do.
Bộ trưởng năng lượng các nước thành viên nhóm các nước công nghiệp phát triển.
Hàng đầu thế giới G7 đã cam kết đóng cửa các nhà máy điện than của họ.
Chậm nhất vào năm 2025.
Các bên cũng nhất trí xúc tiến thành lập liên minh chuyên trách về nước.
Trong khuôn khổ G7.
Bộ trưởng An ninh Năng lượng Anh cho biết, hội nghị các bộ trưởng năng lượng.
Đang diễn ra tại Turin, Italia đã đạt được thỏa thuận loại bỏ dần điện than.
trong nửa đầu những năm hai nghìn ba mươi
Đây là một thỏa thuận lịch sử, làm được điều trước đó hội nghị lần thứ 28.
Các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu.
COP28 đã không thể đạt được năm ngoái.
Cũng trong cuộc họp tại Turin, Bộ trưởng chuyển đổi sinh thái Pháp.
Christopher Boucher cho biết các nước nhóm G7 đã xúc tiến.
Thành lập Liên minh nước nhằm giải quyết khủng hoảng nước toàn cầu.
Đang ngày càng trầm trọng do biến đổi khí hậu.
Đây là lần đầu tiên có một liên minh chuyên trách về nước trong khuôn khổ G7.
Dự kiến G7 cũng sẽ có tuyên bố chung về việc xử lý các vấn đề.
Về tài nguyên nước khi kết thúc cuộc họp trong ngày 30 tháng 4.
Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, trong 300 năm qua,
Thế giới đã mất khoảng 85% vùng đất ngập nước.
Bên cạnh đó, Viện Tài nguyên Thế giới có trụ sở tại Mỹ cho biết.
Khoảng 4 tỷ người trên toàn cầu đang phải đối mặt với tình trạng.
Khan hiếm nước ít nhất một tháng trong năm.
Bộ Y tế Brazil ngày hôm qua thông báo nước này lần đầu tiên ghi nhận.
Con số kỷ lục hơn 4 triệu ca sốt xuất huyết trong khoảng 4 tháng của đầu năm nay.
Theo báo cáo, thì quốc gia đông dân nhất của Mỹ Latin đã phát hiện.
Hơn 4 triệu trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Con số này bao gồm cả các trường hợp nghi nhiễm và được xác nhận.
Đã lên mức cao nhất kể từ khi bắt đầu theo dõi vào năm 2000.
Theo Bộ Y tế Brazil thì kể từ tháng 1 năm nay đã cho đến nay thì.
Có 1.937 ca tử vong do sốt xuất huyết, trong khi có 2.345 ca tử vong nghi do sốt xuất huyết.
Tại Sao Paulo, thành phố lớn nhất Nam Mỹ với gần 13 triệu dân.
thì dịch sốt xuất huyết đã xuất hiện ở mọi khu vực của thành phố.
Theo Bộ Y tế, sự gia tăng các ca mắc sốt xuất huyết trong năm nay.
Có liên quan đến các yếu tố như biến đổi khí hậu.
Và sự xuất hiện của nhiều chủng huyết thanh khác nhau của virus sốt xuất huyết.